Từ thế kỷ 20, công nghiệp văn hóa đã trở thành một ngành công nghiệp hái ra tiền ở nhiều quốc gia trên thế giới.
Nhưng ở nước ta, ngành công nghiệp này vẫn còn khá mới mẻ và mới chỉ bắt đầu manh nha trong lĩnh vực điện ảnh và biểu diễn nghệ thuật, nhưng hiệu quả rất thấp.
Theo định nghĩa của UNESCO, công nghiệp văn hóa là công nghiệp kết hợp ba yếu tố: sáng tạo, cơ sở hạ tầng và công nghệ sản xuất hiện đại, có thể sản sinh ra các sản phẩm văn hóa, đem lại lợi ích kinh tế.
Có 11 ngành được liệt vào danh sách này gồm quảng cáo.
Kiến trúc, giải trí kỹ thuật số, mỹ thuật đồ cổ và thủ công mỹ nghệ, thiết kế mỹ thuật, phim ảnh và video, in ấn xuất bản, âm nhạc, nghệ thuật biểu diễn, phát thanh truyền hình và phần mềm vi tính.
Công nghiệp văn hóa đã phát triển ở nhiều nước, đặc biệt mạnh mẽ vào giữa thế kỷ 20 và trở thành ngành trụ cột trong nhiều nền kinh tế.
Nhiều quốc gia thành công trong lĩnh vực công nghiệp văn hóa, điển hình như ở Mỹ.
Văn hóa giải trí là ngành xuất khẩu lớn nhất, chiếm 7,8% GDP.
Ở Canada, từ năm 2007, riêng công nghiệp văn hóa đóng góp 46 tỷ đô la Mỹ vào tổng sản phẩm quốc nội và thu hút 600.000 lao động.
Lợi nhuận khổng lồ của công nghiệp văn hóa đã khiến rất nhiều doanh nghiệp lớn trên thế giới đua nhau tham gia.
Ngành công nghiệp văn hóa ở Anh đã tạo ra thu nhập khoảng 112,5 tỷ bảng một năm.
Đóng góp 5% GDP.
Chiếm 10 mười năm thị phần công nghiệp văn hóa thế giới.
Nhờ vào sự trợ giúp của khoa học công nghệ và truyền thông.
Nên lĩnh vực giải trí của Mỹ có những bước tiến nhảy vọt, đặc biệt là điện ảnh.
Hoặc ngay tại các quốc gia châu Á như Nhật Bản, Hàn Quốc, Trung Quốc.
Thời gian gần đây cũng đang rất thành công trong lĩnh vực công nghiệp văn hóa.
Ở Nhật Bản, một đất nước có ngành công nghiệp văn hóa tầm cỡ.
Chỉ riêng việc khai thác hình ảnh chú mèo máy Doraemon.
Đã đem lại doanh thu.

Ở Hàn Quốc, các nhóm nhạc, những bộ phim đều được các phương tiện truyền thông.
Đưa đi khắp trên toàn cầu.
Trong khi đó, công nghiệp văn hóa vẫn là thuật ngữ rất mới đối với Việt Nam.
Ngay từ đầu những năm 90 của thế kỷ trước.
Ở Việt Nam đã bắt đầu xuất hiện quan niệm mới về văn hóa, nghệ thuật.
Khi coi đó là một loại hàng hóa đặc biệt.
Trong một số lĩnh vực như điện ảnh, sân khấu, xuất bản.
Đã đòi hỏi hạch toán để sử dụng hiệu quả vốn đầu tư.
Tuy nhiên, trên thực tế, hiệu quả của việc hạch toán rất thấp.
Ví dụ như ngành điện ảnh.
Điện ảnh Việt Nam mỗi năm sản xuất khoảng 10 phim nhựa.
Nhưng chỉ có 1/10 số phim này được người xem tiếp nhận ngoài thị trường.
Thậm chí tỷ lệ này cũng không ổn định.
Nguyên nhân của hiện trạng này, theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Lương Hồng Quang.
Vướng mắt lớn nhất vẫn là nhận thức của xã hội.
Nói chung và giới quản lý văn hóa nghệ thuật nói riêng.
Về tầm quan trọng của công nghiệp văn hóa đối với nền kinh tế.
Và đối với sự phát triển văn hóa nghệ thuật.
Thậm chí, một số người đồng nhất công nghiệp văn hóa.
Với thương mại hóa văn hóa nghệ thuật.
Tức là đang có một cuộc đấu tranh về cách nhìn.
Đối với sự phát triển của văn hóa nghệ thuật.
Trong bối cảnh thị trường và hội nhập quốc tế.
Để phát triển được công nghiệp văn hóa.
Đòi hỏi phải thay đổi nhận thức về văn hóa.
Cũng như cần có cơ chế ưu đãi khuyến khích đầu tư.
Cơ sở vật chất, trang thiết bị kỹ thuật và công nghệ tiên tiến.
Để nâng cao chất lượng sản phẩm văn hóa.
Hoàn thiện thể chế, tạo môi trường pháp lý thuận lợi.
Để xây dựng, phát triển thị trường văn hóa.
Nên thay đổi cách nghĩ, văn hóa là văn hóa.
Và kinh tế là kinh tế.
Ngay trong yếu tố đầu vào của văn hóa, sự sáng tạo.
Đã phải có tư duy thị trường, đáp ứng nhu cầu.
Giá cả đi đôi với chất lượng, quản lý hiệu quả.
Có sự đánh giá từ thị trường.
Trong bối cảnh hội nhập quốc tế sâu rộng như hiện nay.
Thuật ngữ sức mạnh mềm hay quyền lực mềm.
Ngày càng được sử dụng phổ biến.
Và trở nên quen thuộc trong các cộng đồng dân cư.
Nhưng sức mạnh đó từ đâu tới và ai sở hữu?
Thì lại ít được phân tích, lý giải để nắm bắt.
Bản chất, sức mạnh mềm có được từ văn hóa.
Hay đúng hơn, văn hóa là một loại vốn.
Để tạo ra sức mạnh mềm.
Những ai có khả năng khai thác và giải quyết tốt.
Mối quan hệ giữa kinh tế và văn hóa.
Thì sẽ sở hữu sức mạnh mềm.
Muốn văn hóa trở thành sức mạnh tổng hợp.
Của một quốc gia dân tộc.
Nhất định không thể bỏ qua một bộ phận quan trọng.
Là công nghiệp văn hóa.
Về vấn đề này, Phó giáo sư tiến sĩ Phạm Thái Việt.
Khoa Truyền thông và Văn hóa Đối ngoại.
Học viện Ngoại giao cho rằng.
Công nghiệp văn hóa dựa trên vốn liếng.
Từ cả văn hóa vật thể và phi vật thể.
Cả hai loại vốn này đều cung cấp một luồng dịch vụ.
Có thể thụ hưởng ngay là du lịch văn hóa.
Hoặc đi vào sản xuất những sản phẩm và dịch vụ văn hóa.
Trên cơ sở đó góp phần lớn vào tổng thu nhập quốc nội.
Và sự phát triển của đất nước.
Việt Nam là một quốc gia giàu truyền thống.
Và đa dạng bản sắc văn hóa.
Nhưng người Việt vẫn hàng ngày, thậm chí hàng giờ.
Vẫn đang tiếp thu và hấp thụ các sản phẩm văn.
nhiều người việt vẫn nhập khẩu từ nước ngoài
Trong khi vốn liếng văn hóa bản địa thì vẫn bị bỏ ngỏ.
Điều đó thực sự là một điều rất lãng phí.
Cần phải có sự thay đổi về nhận thức.
Trong việc quản lý, lãnh đạo và hoạch định chính sách văn hóa.
Phải coi sự nghiệp văn hóa là một ngành sản xuất.
Có khả năng tạo ra các sản phẩm tinh thần cao đẹp.
Đồng thời mang lại hiệu quả kinh tế thiết thực.
Nghị quyết số 33 nqtu.
Về xây dựng và phát triển văn hóa con người Việt Nam.
Đáp ứng yêu cầu phát triển bền vững đất nước.
Trung ương đã chỉ rõ phát triển công nghiệp văn hóa.
Đi đôi với xây dựng hoàn thiện thị trường văn hóa.
Xác định phát triển công nghiệp văn hóa.
Nhằm khai thác và phát huy những tiềm năng và giá trị đặc sắc.
Của văn hóa Việt Nam.
Khuyến khích xuất bản phẩm văn hóa, góp phần quảng bá văn hóa Việt Nam ra thế giới.
Quan điểm cơ bản được xác định trong chiến lược phát triển.
Các ngành công nghiệp văn hóa ở Việt Nam đến năm hai nghìn.
Tầm nhìn đến năm hai nghìn.
Vừa được chính phủ phê duyệt, nhấn mạnh.
Công nghiệp văn hóa là các ngành sản xuất sản phẩm.
Dịch vụ văn hóa bằng phương thức sản xuất công nghiệp.
Phát triển dựa trên sự sáng tạo, khoa học công nghệ.
Và bản quyền trí tuệ, khai thác tối đa.
Yếu tố kinh tế của các giá trị văn hóa.
Tiến sĩ Nguyễn Danh Thuận, Trung tâm Triển lãm Việt Nam cho rằng.
Nhà nước cần có những cơ chế chính sách đặc thù như.
Chính sách kinh tế trong văn hóa.
Gồm chính sách thuế, chính sách giá.
Chính sách đầu tư, hình thành các quỹ hỗ trợ.
Chính sách sử dụng, đãi ngộ văn nghệ sĩ.
Có nhiều đóng góp cho xã hội.
Chính sách khuyến khích sáng tạo trong văn hóa, nghệ thuật.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Quang Thắng.
Viện Văn hóa Nghệ thuật Việt Nam.
Kinh nghiệm các quốc gia phát triển cho thấy.
Những chương trình dự án văn hóa nghệ thuật.
Chỉ hữu hiệu khi nó có thể tạo ra được.
Những sản phẩm văn hóa có giá trị gia tăng.
Muốn làm được điều đó, sự tác động của nhà nước.
Phải nhằm vào hai vấn đề.
Thứ nhất, tạo ra những sản phẩm văn hóa.
Nghệ thuật đương đại đỉnh cao.
Vừa thích hợp với xu thế toàn cầu.
Vừa mang tính bản sắc, mang lại nhiều lợi ích.
Ở nhiều phương diện thẩm mỹ, kinh tế, chính trị.
Thứ hai, thúc đẩy quá trình phát triển nền công nghiệp văn hóa.
Các ngành giải trí với công nghệ cao và giá thành hạ.
Các festival nghệ thuật đương đại.
Để những sản phẩm văn hóa Việt Nam.
Trở thành một loại hàng hóa.
Có chất lượng trong thị trường văn hóa nội địa.
Cũng như quốc tế.
Những sản phẩm văn hóa ấy.
Vừa kích thích nhu cầu văn hóa.
Và nâng cao đời sống văn hóa tinh thần cho người dân.
Vừa giới thiệu quảng bá được hình ảnh.
Đất nước Việt Nam trên thế giới.
Phát triển công nghiệp văn hóa.
Có tác động lớn đối với kinh tế.
Văn hóa và xã hội của một đất nước.
Trên phạm vi quốc gia.
Sự phát triển công nghiệp văn hóa.
Có khả năng đóng góp to lớn.
Cho các chỉ tiêu thu nhập quốc dân.
Tạo công ăn việc làm.
Phát triển công nghiệp văn hóa.
Tạo nên hệ thống sản xuất và phục vụ văn hóa.
Nhiều chủng loại, cấp độ, nhiều loại hình.
Đáp ứng yêu cầu về số lượng.
Chất lượng văn hóa.
Thỏa mãn nhu cầu văn hóa ngày càng cao.
Và đa dạng của nhân dân.
Chiến lược phát triển các ngành công nghiệp văn hóa Việt Nam.
đến năm hai nghìn hai mươi
Tầm nhìn đến năm 2030.
Đã đặt ra các mục tiêu.
Đến năm 2020.
Phấn đấu doanh thu của các ngành công nghiệp văn hóa.
Đóng góp 3% GDP.
Đến năm hai nghìn.
Đóng góp 7% GDP.
Chiến lược cũng nhấn mạnh.
Mục tiêu phát triển đa dạng.
Tất cả các ngành công nghiệp văn hóa.
Với thị trường văn hóa đồng bộ, hiện đại.
Các sản phẩm có thương hiệu uy tín.
Trong khu vực và quốc tế.
Đáp ứng tiêu chuẩn của các nước phát triển.
Và tham gia sâu vào chuỗi giá trị toàn cầu.
Việt Nam có một bề dày văn hóa.
Danh lam thắng cảnh.
Những di sản văn hóa vật thể, phi vật thể.
Các truyền thống văn hóa tộc người.
Của hơn 60 dân tộc trên lãnh thổ Việt Nam.
Nếu biết cách phát huy các di sản đó.
Chúng sẽ trở thành những đặc sản du lịch văn hóa.
Việc phát triển công nghiệp văn hóa.
Là một mục tiêu quan trọng.
Cần thiết trong xây dựng và phát triển nền văn hóa tiên tiến.
Đậm đà bản sắc dân tộc.
Và đáp ứng yêu cầu phát triển bền vững quê hương.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bài.
Những cơ hội và thách thức.
Của công nghiệp văn hóa ở Việt Nam.
Chương trình tạm dừng ở đây.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.